Hôm qua, tại bản Na Tông, xã Na Tông, huyện Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh và đồn biên phòng Mường Nhà, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh bắt quả tang hai đối tượng Thảo A Bình là đối tượng cầm đầu và Thảo A Chứ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bánh heroin được thu giữ có khối lượng 77 kg. Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ Lào, vận chuyển vào Việt Nam và đưa đi các tỉnh tiêu thụ.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng đã cải tạo gia cố sàn xe ô tô, tạo khoang bí mật để cất giấu ma túy.
Trong quá trình vây bắt, các đối tượng dùng hung khí chống trả quyết liệt lực lượng phá án.
Tối qua, sau khi làm các thủ tục ban đầu, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bàn giao 5 đối tượng liên quan đến cái chết của Mai Văn Quân.
Tên gọi khác là Quân Sa Lộ hay Quân Khủng, sinh năm 1965, trú tại quận Thủ Đức, tp hcm.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm để tiếp tục điều tra làm rõ theo thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 4 tháng 11, tại quán karaoke Nice Vip, địa chỉ 28 Khổng Tử, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm đối tượng giang hồ, hậu quả Mai Văn Quân, tức Quân Sa Lộ hay Quân Khủng, tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc Công an tp Hcm và Cục Cảnh sát Hình sự để điều tra truy bắt làm rõ các đối tượng tham gia gây án.
Bước đầu, công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được 6 đối tượng, các đối tượng còn lại bỏ trốn.
Đến ngày hôm qua, được sự động viên thuyết phục của cán bộ Cục Cảnh sát Hình sự, năm đối tượng đều trú tại quận Thủ Đức, tp Hcm.
Gồm Hồ Thanh Phương tức Sử, Vương Vũ Hoàng tức Tâm Chùa, Phan Thanh Dầu tức Ba Đen, Nguyễn Duy Khải tức Bi, Lê Minh Tiến tức Đỏ đã ra đầu thú.
Hai bị cáo Nguyễn Thị Lê sinh năm 1958, trú tại huyện Diễn Châu và Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1950, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đã phải nhận hình phạt 26 năm tù giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu có anh trai làm Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và quen biết lãnh đạo nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Có thể xin được việc làm, chạy chế độ thương binh, hưu trí, chất độc da cam. Lợi dụng lòng tin của các nạn nhân.
từ năm hai nghìn mười bảy
Đến năm 2015, Lê đã cấu kết với Nam lừa 15 nạn nhân gần 1,6 tỷ đồng, trong đó nhiều người bị nhiều nhất là 300 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Lê 15 năm tù, Nguyễn Hoài Nam 11 năm tù cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, buộc hai bị cáo phải trả lại toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt trước đó cho các bị hại.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Bão số 6 đang áp sát bờ biển khu vực Quảng Ngãi, Khánh Hòa.
với sức gió mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Dự báo trong tối nay, cơn bão này sẽ đổ bộ vào đất liền.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 112,1 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km.
Tính từ tâm bão. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Từ chiều tối nay, trên đất liền ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Gia Lai, Đắk Lắc, gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Đề phòng nước biển dâng kết hợp với thủy chiều cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 6 tại khu vực Nam Trung Bộ.
Để bảo đảm an toàn, các hãng hàng không Việt Nam đã phát đi thông báo sẽ điều chỉnh kế hoạch khai thác.
Các chuyến bay đi đến Phú Yên, Nha Trang và Pleiku trong ngày hôm nay.
Dự kiến 16 h chiều ngày 10 tháng 11 đến 7.
Ngày 11 tháng 11, các sân bay Phù Cát, Cam Ranh và Pleiku sẽ tạm ngưng khai thác.
Để bảo đảm an ninh an toàn hoạt động.
Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ hủy 6 chuyến bay giữa Hà Nội và Phú Yên.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Quy Nhơn.
Cùng với đó, hãng sẽ khởi hành sớm từ 1 tiếng 40 phút đến hơn 3 tiếng.
Đối với 6 chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Nha Trang.
Để bảo đảm các chuyến bay cất hạ cánh tại Nha Trang trước 18 giờ.
Do sân bay Cam Ranh sẽ đóng cửa sau thời điểm này.
Hãng hàng không giá rẻ Jetstar Pacific cũng thông báo hủy 4 chuyến bay.
Giữa Quy Nhơn, Phú Yên và thành phố Hồ Chí Minh.
Hãng Bamboo Airways sẽ thay đổi lịch hai chuyến bay đi đến sân bay Cam Ranh.
Và hủy khai thác hai chuyến bay đi đến sân bay Vinh, Nghệ An.
Các hãng sẽ hỗ trợ theo quy định đối với hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng.